các bạn hãy đăng ký kênh để ủng hộ kênh của chúng mình nhé
Nhưng các chuyên gia y tế công cộng đánh giá, trong giai đoạn này của dịch COVID-19.
Mọi người có thể sử dụng các công cụ để giảm thiểu rủi ro như vaccine phòng COVID-19.
Xét nghiệm COVID-19 tại nhà, khẩu trang và phương pháp điều trị giúp giảm tình trạng bệnh nặng.
Giáo sư William Schaffner tại Trung tâm Y tế Đại học Vanderbilt của Mỹ cho biết.
Nhiều người lo ngại về sự kiện siêu lây nhiễm, nhưng với mức độ miễn dịch tự nhiên và tỷ lệ tiêm vaccine trong cộng đồng.
Hầu hết những người mắc COVID-19 hiện nay đều chỉ rơi vào tình trạng nhẹ và không phải nhập viện.
Một khác biệt lớn giữa tụ tập xã hội thời điểm này so với giai đoạn đầu dịch COVID-19.
Là nhiều người đã có miễn dịch với virus SARS-CoV-2 từ tiêm vaccine hoặc từng mắc và hồi phục.
Theo ước tính của CDC tính đến tháng 12 năm 2021, dựa trên dữ liệu từ xét nghiệm máu.
Khoảng 95% người Mỹ trên 16 tuổi có kháng thể với virus SARS-CoV-2.
Bằng việc sử dụng đúng công cụ ngăn chặn đúng thời điểm.
Có hy vọng rằng siêu lây nhiễm COVID-19 có thể trở thành một điều trong quá khứ.
Ghi nhận chưa có trường hợp.
Rơi vào tình trạng nặng sau sự kiện ở Washington.
Nhưng điều phối viên ứng phó với đại dịch COVID-19 của Nhà Trắng.
Ashish Jha ngày 11 tháng 4 cảnh báo.
Dịch COVID-19 chưa kết thúc, vẫn sẽ có các ca lây nhiễm virus SARS-CoV-2.
Và chúng ta phải tiếp tục thận trọng.
Đồng tình với ý kiến trên, một số chuyên gia cũng cho rằng.
Mặc dù nguồn vaccine và xét nghiệm COVID-19 đã có nhiều hơn.
Tình trạng siêu lây lan COVID-19 vẫn chưa kết thúc.
Vì vậy, việc nghiêm túc tuân thủ các phương án phòng chống dịch.
Để giảm thiểu nguy cơ lây lan.
Giảm thiểu rủi ro các ca mắc nặng vẫn là điều cần thiết trong thời điểm này.